Tại Hà Nội, Nhà xuất bản Phụ nữ kết hợp với Tổ chức Tài chính Vi mô Tình Thương.
Tổ chức buổi ra mắt cuốn sách Con đã về nhà, cuốn ký họa cách ly dịch COVID-19 của tác giả Nguyễn Tăng Quang.
Và tổng kết chiến dịch bán sách gây quỹ ủng hộ phụ nữ khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Con đã về nhà, ký họa cách ly dịch Covid không chỉ phản ánh cuộc sống sinh hoạt trong khu cách ly.
Mà còn cho thấy giá trị của tình người trong biến cố, về cách lựa chọn thái độ sống.
Bộ tranh cũng ghi nhận sự đóng góp tận tụy, quả cảm của các bác sĩ trên tuyến đầu chống dịch, sự hy sinh không quản khó.
Nhà xuất bản Phụ nữ Việt Nam và tổ chức tài chính Vi mô Tình Thương đặt mục tiêu ban đầu bán 1.000 cuốn sách này để gây quỹ trong vòng 3 tháng.
Tuy nhiên, sau 2 tuần đã vượt mục tiêu với hơn 1.200 cuốn sách đã được bán.
Với số tiền gây quỹ ủng hộ gần 70 triệu đồng, số tiền này sẽ được trích ra để hỗ trợ 20 phụ nữ.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn sau dịch.